Tại buổi giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức.
Ubnd tp Hà Nội đã thông tin chính thức về tình trạng ô nhiễm không khí trên địa bàn thành phố.
Từ giữa tháng 9 đến nay.
Chất lượng không khí của thành phố Hà Nội đang suy giảm mạnh.
Có tác động trực tiếp đến sức khỏe của người dân, đặc biệt là người già và trẻ em.
Theo ông Vũ Đăng Định, Chánh văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Kết quả quan trắc của Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội từ ngày 13 tháng 9.
Cho thấy chất lượng không khí của Hà Nội tại nhiều thời điểm trong ngày ở mức kém.
Trong đó chủ yếu là ô nhiễm bụi mịn PM 2.5.
Điều này sẽ gây ảnh hưởng đến hệ hô hấp của con người, nhất là đối với người già và trẻ em.
Ông Vũ Đăng Định khuyến cáo khi ra ngoài người dân nên sử dụng khẩu trang.
Thành phố cũng đã xác định được 12 nguồn chính gây ô nhiễm không khí.
Trong đó có khí thải phương tiện giao thông, người dân đốt than tổ ong.
Các công trình đang thi công, phá rỡ, tình trạng đốt rơm rạ.
Tới đây, bên cạnh những biện pháp nhằm giảm thiểu tình trạng ô nhiễm không khí.
Thành phố Hà Nội sẽ có 32 trạm quan trắc, trong đó có 20 trạm cố định.
Hai trạm cảm biến để đưa ra những cảnh báo về chất lượng không khí.
Dự kiến đến ngày 3 tháng 10, thời tiết sẽ có mưa, từ đó chất lượng không khí của Hà Nội sẽ được cải thiện.